hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Ubnd tỉnh Thái Nguyên khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên, có biện pháp phù hợp đối với gia đình người bị hại.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ và sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa tội phạm trên địa bàn, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ được Hoàng Văn Chín là đối tượng gây ra vụ thảm sát.
Khiến cho 5 người chết, một người bị thương tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa.
Năm nạn nhân bị tử vong là chị Ma Thị Hường, anh Hoàng Văn Luận, chị Trần Thị Hường là vợ của anh Luận, anh Lường Văn Bánh, anh Hoàng Văn Nam.
Người bị thương hiện đang cấp cứu ở bệnh viện là anh Lường Văn Hòa.
Các nạn nhân đã bị Hoàng Văn Chín dùng dao chém tử vong.
Sáng nay tại sân vận động thành phố Điện Biên Phủ, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên mở phiên tòa sơ thẩm xét xử lưu động.
Vì Văn Toán và đồng phạm trong vụ án nữ sinh đi giao gà bị sát hại dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019 tại tỉnh Điện Biên.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên đưa ra truy tố 9 bị cáo gồm Bùi Thị Kim Thu cùng với chồng là Bùi Văn Công.
Phạm Văn Nhiệm và anh trai là Phạm Văn Dũng, Lường Văn Lả, Cầm Văn Trương, Lường Văn Hùng.
Vương Văn Hùng và Vì Văn Toán.
Trong đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên truy tố Vì Văn Toán và đồng phạm về các tội.
Giết người, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, hiếp dâm, cướp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và không tố giác tội phạm.
Tại buổi thẩm vấn công khai, các đối tượng Phạm Văn Dũng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Hùng.
Đã thành khẩn khai báo rõ hành vi phạm tội.
Trái lại, các đối tượng Bùi Thị Kim Thu, Cầm Văn Trương, Bùi Văn Công lại không thành khẩn khai báo.
Lại ngoan cố quanh co chối tội và liên tục kêu oan.
Phiên tòa sẽ tiếp tục vào lúc 8 giờ sáng mai ngày 27 tháng 12.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị can Trần Hữu Nghĩa.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Sau khi gây án, đối tượng đã thay đổi tên họ, lẩn trốn sau hơn 10 năm thì bị bắt theo lệnh truy nã.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 30 tháng 8 năm 2009, Trần Hữu Nghĩa đến quán của chị Trần Thị Ngọc Huyền để uống nước.
Lợi dụng chị Huyền sơ hở, Nghĩa đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi bị phát hiện và chi hô, Nghĩa đã dùng cây đánh nhiều cái, dùng dao chém và đâm chị Huyền.
Nhiều nhát làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó Nghĩa lấy số nữ trang của chị Huyền đeo lên người gồm hai sợi.
Dây chuyền, một tấm lắc đeo tay có tổng trọng lượng 13 chỉ vàng 18K rồi bỏ trốn.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2019, Trần Hiếu Nghĩa đã bị bắt theo lệnh truy nã.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình đối với Trần Hữu Nghĩa.
Chín đối tượng đang có hành vi đánh bạc tại nhà ông Đỗ Lê Choàng, chú tại thôn Đông Mai, Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Hưng Yên phối hợp bắt quả tang.
Lực lượng công an thu giữ trên chiếu bạc gần 54 triệu đồng và các vật chứng liên quan.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đến uống rượu nhà ông Đỗ Lê Nhoàng.
Ở thôn Đông Mai, xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm do nhà có việc đám.
Sau khi uống rượu xong, các đối tượng đã rủ nhau sang nhà ông Choàng gần đó để đánh bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9.
hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tỉnh hương nghiên
Vụ có được về hoạt động vận chuyển khoáng sản vi phạm pháp luật trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Qua quá trình mật phục kiểm soát, vào đêm ngày hôm qua 25 tháng mười hai.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành kiểm tra tàu hàng mang số hiệu ND.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu ND 3603 có 6 người do anh Lê Văn Nghĩa, 26 tuổi.
Chú tệ xã Đông Xá, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh làm thuyền trưởng.
Trên tàu đang chở khoảng 500 tấn than cám.
Thuyền trưởng Nghĩa không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa này.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm.
Dẫn giải tàu ND 3603 về khu vực Bến Gót, huyện Cát Hải, Hải Phòng.
Để tiến hành các biện pháp điều tra xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi.